Các nhà khoa học của Trung Quốc đã tiến hành các hoạt động nghiên cứu sự lây lan của virus gây ra dịch COVID-19.
Và phát hiện ra một số khác biệt của chủng corona mới này so với các chủng họ hàng.
Không giống như SARS gây nhiễm trùng sâu đường hô hấp dưới có thể dẫn tới viêm phổi.
COVID-19 có thể cư trú ở cả đường hô hấp trên và đường hô hấp dưới.
Điều này khiến nó không chỉ gây viêm phổi nặng mà có thể lây lan dễ dàng như cúm hoặc cảm lạnh thông thường.
Ngoài ra, các nhà nghiên cứu đã nhận thấy mức độ virus tăng lên ngay sau khi các triệu chứng xuất hiện lần đầu.
Với số lượng virus có trong mũi nhiều hơn trong họng, hiện tượng giống cúm hơn là SARS.